Tính đến 6 giờ sáng ngày 5 tháng 4, tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta vẫn là 240 trường hợp.
Và không có trường hợp mắc mới. Đây là tin vui trong tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Theo thông tin của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến hiện tại Việt Nam.
Ghi nhận 240 ca bệnh, trong số này có 149 ca bệnh từ nước ngoài nhập cảnh, chiếm 62,1% tổng số ca bệnh.
Ở nước ta. Như vậy, sáng nay không ghi nhận ca bệnh COVID-19 mới, số trường hợp mắc COVID-19.
Ở nước ta giữ nguyên như lúc 18 giờ chiều ngày 4 tháng 4.
Tổng số mẫu bệnh phẩm được xét nghiệm bằng PCR ở Hà Nội là 8.886 mẫu, chưa có mẫu nào dương tính.
Với SARS-CoV-2, 4 bệnh nhân nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đã có tiến triển. Cụ thể, bệnh nhân số 20 kết thúc ECMO lúc 12 giờ 20 ngày 4 tháng 4.
Các bệnh nhân nặng khác đã ngưng thở máy từ mấy ngày qua và đang tập thở.
Kết quả xét nghiệm đã âm tính trở lại. Tuy nhiên trong số này có bệnh nhân 116.
Tuổi vẫn đang thở máy, tình trạng lâm sàng tạm ổn định, không có suy tạng khác.
Bệnh nhân này đã bị xuất huyết não, cao huyết áp, tiểu đường, hở van động mạch chủ, thể trạng gầy yếu.